Ninh Thuận, vùng đất được ví như vùng sa thảo độc nhất Đông Nam Á, với khí hậu đặc thù đã cho ra đời những cây nho trái nho ngon và chất lượng.
Những vườn nho vào mùa đang thu hút du khách thập phương đến tham quan, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Làng nho Thái An thuộc xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận đang vào mùa trái.
Chín, tổng diện tích hơn 180 hectare với hơn 540 hộ trồng nho. Dịp lễ năm nay, làng nho Thái An đang là điểm thu hút khách du lịch đến tham quan đông nhất ở Ninh Thuận. Ở Sài Gòn.
Nông dân Ninh Thuận vừa biết trồng nho vừa biết làm du lịch, luôn giữ hình ảnh và chữ tín với du khách.
Nhờ đó mà những năm gần đây, loại hình du lịch kết hợp trải nghiệm nông nghiệp, tham quan vườn nho ngày càng phát triển ở Ninh Thuận.
Doanh thu tăng đều, năm sau tăng hơn năm trước 20%.